Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết tính đến thời điểm hiện tại thì có 11 trung tâm đăng kiểm tại Hà Nội bị tạm dừng hoạt động để phục vụ cho công tác điều tra, gồm 2901S, 2901V, 2903S, 2906V, 2909D, 2914D, 2918D, 2923D, 2929D, 3301S, 3302S.
Trong đó có 10 trung tâm tạm dừng hoạt động để phục vụ công tác điều tra, một trung tâm tạm dừng hoạt động do không đáp ứng được quy định phòng cháy chữa cháy.
với việc tạm dừng mười một trung tâm tại hà nội hiện còn hai mươi trung tâm đăng kiểm với ba mươi chín dây chuyển kiểm định vẫn đang hoạt động